Trước việc nhiều công trình xây dựng trái phép, không phép quy mô lớn diễn ra ở Đồng Nai mà báo chí đã phản ánh trong thời gian qua.
Bộ trưởng Bộ Xây dựng vừa yêu cầu các cơ quan chức năng kiểm tra xử lý những sai phạm và báo cáo kết quả trước ngày 15 tháng 6.
Hai công trình gây bức xúc trong dư luận tại địa phương là khu vực quy hoạch cụm công nghiệp Phước Tân.
Và công trình xây dựng không phép trung tâm thương mại, hội nghị tổ chức sự kiện giữa trung tâm thành phố Biên Hòa.
Đối với cả hai vụ việc này, cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai vẫn đang trong quá trình xử lý những sai phạm.
Làm rõ trách nhiệm quản lý nhà nước của các tập thể cá nhân liên quan.